Tại tỉnh Phú Yên, áp thấp nhiệt đới gây mưa to đến rất to và chia cắt nhiều khu vực ở Tuy An, thị xã Sông Cầu và huyện miền núi Đồng Xuân.
Trong đó, huyện miền núi Đồng Xuân bị cô lập hoàn toàn, một tàu cá của ngư dân thị xã Sông Cầu bị sóng biển đánh chìm.
Từ 7 giờ sáng ngày 26 tháng 11, nước lũ dồn dập đổ về gây ngập sâu ba tuyến đường chính về trung tâm thị trấn La Hai.
Huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên là quốc lộ 19C, DT 641 và đường đi huyện Vân Canh, tỉnh Bình Định, chia cắt hoàn toàn huyện Đồng Xuân.
Tại thị xã Sông Cầu của tỉnh Phú Yên, mưa lớn kéo dài, nước từ trên núi đổ xuống gây ngập nhanh nhiều khu dân cư.
Theo ghi nhận đến 8 giờ 30 phút sáng nay, rất nhiều hộ dân ở các xã Xuân Thọ 1, Xuân Thọ 2, Xuân Thành bị chia cắt.
Lực lượng tại chỗ đã phải sử dụng phao, xuồng cao su hỗ trợ người dân.
Một tàu cá của ngư dân đã bị sóng đánh chìm. Hiện Phú Yên đang có mưa lớn, nước các sông đang ở trên báo động 1 và tiếp tục dâng nhanh.